Bão số 10 đã ảnh hưởng trực tiếp đến đảo Cát Hải, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, gây ra gió to cấp 8, giật cấp 9.
Đảo Cát Bà và huyện đảo Cát Hải gần như là bị cô lập do mọi phương tiện tàu thuyền đã bị cấm hoạt động từ ngày hôm qua.
Tại các xã An Lộc, Tiến Lộc, Hải Lộc, Hoàng Châu, Văn Phong của huyện Cát Hải, sóng to, triều cường dâng cao.
Các lực lượng biên phòng, công an, bộ đội, dân quân tự vệ đã khẩn trương xuống khu vực dân cư bị ngập lụt.
Hỗ trợ người dân kê cao các vật dụng, đồ dùng sinh hoạt gia đình, sơ tán trẻ em, người già, phụ nữ.
Tại đây gió to cấp 5, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, thủy triều đang lên.
Do ảnh hưởng của bão, sáng nay tuyến phà Bến Gót - Cái Viềng đã ngừng hoạt động để bảo đảm an toàn.
Các phương tiện tham gia giao thông trên cầu Tân Vũ, Lạch Huyện bị hạn chế đi lại.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão huyện, đến 9 giờ sáng ngày 15 tháng 9.
Có tổng số 1.051 phương tiện trong và ngoài huyện đã về nơi tránh trú an toàn.
Tổng số khách lưu trú lại đảo 1.150 người đã được bố trí nơi an toàn.